Nhân dịp kỷ niệm 61 năm ngày Bác Hồ lên thăm Lào Cai, 23 tháng 9 năm 1958, 23 tháng 9 năm 2000.
Và 50 năm học tập và làm theo di chúc của Bác.
Ngày 23 tháng 9, tỉnh ủy Lào Cai đã tổ chức hội thảo khoa học.
Lào Cai 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo, các đại biểu, nhà khoa học đã thảo luận làm sâu sắc thêm một số nội dung.
Tư tưởng và giá trị cốt lõi của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Như di chúc là tâm nguyện, tình cảm, ý chí, niềm tin, trách nhiệm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với Tổ quốc, nhân dân và sự nghiệp cách mạng.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh là văn kiện lịch sử vô giá.
Được viết từ trái tim, trí tuệ và tư tưởng của một vĩ nhân.
Thực hiện di chúc của người, 50 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Lào Cai.
Luôn nỗ lực phấn đấu để xứng đáng với tình yêu thương của Bác.
Đến nay, diện mạo kinh tế xã hội của tỉnh có những thay đổi khởi sắc.
Công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng gắn với học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã trở thành nhiệm vụ thường xuyên.
Tạo thành hành động tự giác trong mọi hoạt động của địa phương.